Công an tỉnh Đồng Nai đã điều tra vụ án mạng trong đêm tại một phòng trọ khiến một thanh niên tử vong ở phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 giờ ngày 10 tháng 3, Bạch Thế Hiện, 23 tuổi, đến phòng trọ của Huỳnh Duy Hiệp, 26 tuổi.
Ở 35D khu phố 11, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa để hỏi chuyện.
Sau một lúc lời qua tiếng lại thì xảy ra xô xát giữa Hiệp và Hiển.
Lúc này Hiệp lấy một con dao trong phòng trọ ra đâm liên tiếp vào người Hiển, khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Một số người dân sống gần khu vực phát hiện sự việc đến can ngăn thì Hiệp nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Mặc dù Hiển đã được đưa đi cấp cứu nhưng do vết đâm quá nặng đã tử vong.
Nhận tin báo, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân, đồng thời truy bắt đối tượng Huỳnh Duy Hiệp.